Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa có công điện khẩn số 06 ngày 2 tháng 8 năm 2018 yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, các sở, ban ngành tập trung chỉ đạo khẩn trương triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống, khống chế dịch cúm lây lan.
Đối với các địa phương có dịch, cần tổ chức thực hiện vệ sinh, khử trùng, tiêu độc, tạm ngừng nuôi mới gia cầm, không giết mổ gia cầm, thành lập các chốt kiểm dịch ra vào ổ dịch, phát hiện.
Báo ngay các trường hợp gia cầm ốm, chết, nghi mắc bệnh về tri cục chăn nuôi và thú y.
Đối với các địa phương chưa có dịch, cần tăng cường giám sát dịch, kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển, buôn bán gia cầm trên địa bàn.
Thành lập các chốt kiểm dịch tại các đầu mối giao thông tiếp giáp với các địa phương có dịch, tổ chức tiêm vaccine phòng bệnh cho đàn gia cầm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tăng cường giám sát, phát hiện sớm các ổ dịch, kịp thời bao vây, dập tắt không để dịch lây lan rộng.
Các sở ngành liên quan tăng cường giám sát dịch cúm gia cầm trên người, kiểm soát chặt chẽ, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm mắc bệnh, bố trí kinh phí đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch.